Liên quan đến vụ một đối tượng dùng dao uy hiếp chủ tiệm vàng Kim Nhung ở thị trấn Thạnh Mỹ, huyện Giang Nam, tỉnh Quảng Nam.
Và chiều nay ngày 13 tháng 8, lãnh đạo công an tỉnh Quảng Nam xác nhận nghi phạm cướp tiệm vàng trên đã đến nhà trưởng công an huyện Nam Giang đầu thú.
Đối tượng là Nguyễn Văn Tú, sinh 32 tuổi, trú tại thị trấn Thạnh Mỹ, huyện Nam Giang.
Trước đó là vào khoảng 11 h 30 phút trưa nay, một nam thanh niên mang theo dao vào tiệm vàng Kim Nhung ở thị trấn Thạnh Mỹ, huyện Nam Giang uy hiếp chủ tiệm.
Sau đó đối tượng dùng cuốc phá tủ kính lấy đi một số lượng vàng. Gây án xong nghi phạm bỏ trốn, vứt lại hung khí tại hiện trường.
Qua hình ảnh camera, nghi phạm mặc áo khoác màu đen, quần jean mang theo ba lô. Công an tỉnh Quảng Nam xác định nghi phạm là người địa phương.
Và trước đó Tú đã có mâu thuẫn với chủ tiệm vàng. Vụ việc vẫn đang được công an tiếp tục làm rõ.